Vào sáng ngày 18 tháng 11, giáo sư Nguyễn Thiện Nhân cũng đã đến thăm và chúc mừng Học viện An ninh Nhân dân nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân trân trọng gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất tới các thế hệ cán bộ quản lý và giáo viên của Học viện An ninh Nhân dân nhân ngày Nhà giáo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao những thành tích đáng trân trọng của Học viện An ninh Nhân dân trong chặng đường 70 năm xây dựng và phát triển.
Để có được thành tích vẻ vang và tự hào đó, các thế hệ nhà giáo của học viện với tâm huyết và lòng yêu nghề đã cống hiến hết mình cho sự nghiệp giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân, góp phần đắc lực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn và tin tưởng rằng trong giai đoạn phát triển mới của đất nước, Học viện An ninh Nhân dân sẽ tiếp tục nỗ lực phát huy truyền thống đơn vị anh hùng.
Thi đua dạy tốt, học tốt và quản lý tốt, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vẻ vang trong sự nghiệp trồng người mà Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao phó.